các bộ ngành chức năng lực lượng công an cần quyết liệt chủ động triển khai các phương án phòng chấm dịch bệnh

Các thành viên ban chỉ đạo làm việc theo chế độ kiêm nhiệm. Dịch bệnh viêm đường hô hấp cấp do chủng mới của virus corona đang diễn biến hết sức phức tạp. Cùng với các bộ ngành chức năng, lực lượng công an cần quyết liệt chủ động triển khai các phương án phòng chống dịch bệnh. Đây là nhấn mạnh của Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an tại cuộc họp khẩn triển khai công tác phòng chống dịch bệnh nCoV trong Công an Nhân dân.
Được tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Theo báo cáo mới nhất của Bộ Y tế, tính đến 15 giờ 20 chiều nay.
Việt Nam đã có thêm 3 ca nhiễm ncov dương tính là công dân Việt Nam.
Cả ba người này đều trở về từ Vũ Hán, hiện đang được điều trị và cách ly.
Tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Những người đã tiếp xúc với các bệnh nhân này cũng đang được cách ly theo dõi.
Khẳng định Bộ Công an đang khẩn trương xây dựng các phương án, kế hoạch.
Chủ động triển khai các biện pháp để phòng chống dịch bệnh nguy hiểm này.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đặc biệt nhấn mạnh lực lượng công an cần chủ động phối hợp.
Với lực lượng chức năng thực hiện tốt công tác giám sát dịch bệnh.
Tại các cửa khẩu hàng không, đường bộ, đường thủy để kịp thời phát hiện.
Các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh truyền nhiễm, cách ly theo dõi theo quy định.
Tăng cường quản lý, kiểm soát các hoạt động xuất nhập cảnh theo chỉ đạo của chính phủ.
Phù hợp với các tình huống dịch bệnh. Đồng thời, Cục Y tế Công an Nhân dân.
Tăng cường công tác thông tin tuyên truyền đến từng cán bộ chiến sĩ, công nhân công an.
Để nâng cao hiểu biết về dịch bệnh và cách phòng tránh bệnh hiệu quả.
Hướng dẫn, chỉ đạo lực lượng y tế trong công an nhân dân kế hoạch cụ thể.
Chi tiết phòng chống dịch, chuẩn bị đầy đủ cơ số thuốc, trang thiết bị y tế.
Nhân lực sẵn sàng đáp ứng cho công tác điều trị và phòng chống dịch bệnh.
Cuộc họp đã công bố quyết định thành lập Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh.
Ncov trong Công an Nhân dân do Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn là trưởng ban chỉ đạo.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán kéo dài 7 ngày, hôm nay hầu hết học sinh trên cả nước.
Đã quay trở lại trường học để phòng chống dịch bệnh ncov tại thành phố Đà Nẵng.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã chỉ đạo các đơn vị trường học nghiêm túc thực hiện.
Những nhiệm vụ cấp bách như tổng vệ sinh trường lớp, đẩy mạnh công tác tuyên truyền phòng chống dịch bệnh.
Trường tiểu học Võ Thị Sáu, quận Hải Châu.
Tiết học đầu tiên của năm mới, các em học sinh được giáo viên cung cấp kiến thức.
Liên quan đến dịch bệnh viêm đường hô hấp do chủng mới của virus corona gây ra.
Cùng với đó là các kỹ năng phòng chống dịch bệnh. Chiều hôm qua thì ban giám hiệu nhà trường, cụ thể là thầy hiệu trưởng cùng với cô hiệu phó cũng đã tập hợp các giáo viên của toàn trường và đặc biệt là các tổ trưởng chuyên môn của 5 tổ, và sau đó các tổ sẽ triển khai về cho các cô giáo trong tổ cùng nhau ngồi lại để mỗi người một ý kiến để cùng nhau thu thập những thông tin chính thống trên mạng internet và những cái thông tin của Bộ Y tế để có thể hoàn thiện nên được cái giáo án. Đến sáng ngày hôm nay là giáo án đã được hoàn chỉnh.
Để có thể là hướng dẫn dạy cho các em. Con đã được học về cách để phòng chống bệnh, làm vệ sinh thân thể sạch sẽ, giữ gìn nhà cửa sạch sẽ. Công tác tổng vệ sinh, dọn dẹp trường lớp cũng đã được toàn bộ giáo viên.
Nhân viên nhà trường tiến hành trong chiều ngày 29 tháng 1, tức mùng 5 âm lịch.

công tác tổng vệ sinh dọn dẹp trường lớp cũng đã được toàn bộ giáo viên nhân viên nhà trường tiến hành trong kiều ngày hai mươi chín tháng một tức mùng năm âm lịch